Tốc độ tăng trưởng GDP của quý I chỉ đạt 5,1%, thấp hơn cùng kỳ nhiều năm, đã khiến nhiều đại biểu Quốc hội lo ngại.
Năm 2017 sẽ khó đạt mục tiêu tăng 6,7 mà chính phủ đã đề ra.
Trước những băn khoăn của đại biểu Quốc hội trong phiên thảo luận chiều nay, các thành viên chính phủ khẳng định chính phủ quyết tâm giữ vững chỉ tiêu này.
Đối với năm 2017, trước những dự báo tình hình thế giới và trong nước tác động không thuận lợi đến kinh tế xã hội của đất nước, tôi còn phân vân chỉ tiêu tốc độ tăng trưởng GDP 6,7.
Do vậy, tôi đề nghị Chính phủ cần giải thích rõ, có sức thuyết phục hơn cơ sở của chỉ tiêu này để đảm bảo tính khả thi cao.
Quan điểm nào và cái cơ sở nào để chính phủ xác định cái mục tiêu đó và.
Quyết tâm thực hiện cái mục tiêu vậy.
Thứ nhất là cái quan điểm là chính phủ cũng xác định là cũng như các đại biểu Quốc hội đã nêu là không tăng trưởng bằng mọi giá và cũng không đánh đổi các cái nội dung liên quan đến môi trường hay là bất ổn kinh tế vĩ mô để lấy tăng trưởng.
Và cũng xác định là ổn định kinh tế vĩ mô và phát triển bền vững là cái mục tiêu hàng đầu.
Và giải pháp căn cơ và căn bản là khơi dậy được mọi cái tiềm năng và tận dụng được mọi cái cơ hội mà có thể phát triển được thì cũng phải tận dụng ngay.
Chính phủ cũng đã xây dựng một cái chỉ thị 24 để cụ thể hóa các cái giải pháp cho các bộ ngành.
Và từ đó thì các bộ ngành sẽ có các cái xây dựng các cái kịch bản cũng như các cái mục tiêu tăng trưởng cho từng ngành, từng lĩnh vực với các cái giải pháp phù hợp.
Và theo đó thì có hai cái nhóm giải pháp cơ bản.
Một là cái nhóm giải pháp lâu dài, đó là tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế.
Và cơ cấu lại, cải cách thể chế cũng như là tăng.
Cái năng suất lao động và mở rộng cái thị trường xuất khẩu và phát triển cái thị trường trong nước.
Về các cái giải pháp ngắn hạn mà có thể thực hiện ngay trong năm 2017 để thực hiện được cái mục tiêu tăng trưởng này.
Thì đó là tháo gỡ các cái vướng mắc cho doanh nghiệp, thúc đẩy các cái ngành, các lĩnh vực để phát triển.
Thứ hai là đẩy mạnh cái giải ngân các nguồn vốn.
Thì cái này cũng đang triển khai tích cực.
Thực hiện cái nghị quyết của Bộ Chính trị thì hiện nay chúng tôi đang triển khai quyết liệt các giải pháp về cơ cấu lại thu.
Xin báo cáo với Quốc hội đã trình với Quốc hội cái luật thuế tài sản.
Rồi một luật sửa năm luật thuế.
Đồng thời, chúng tôi cho là cái điều rất quan trọng mà rất hiệu quả là chúng ta phải tập trung vào siết chặt cái chi tiêu.
Đặc biệt là chi tiêu thường xuyên.
Các giải pháp về siết chặt chi tiêu thường xuyên theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian vừa qua chúng tôi đang tập trung vào ráo riết cùng với lại chính sách quản lý thu.
Ví dụ như tới đây sẽ ban hành, chúng tôi trình với Chính phủ ban hành cái quyết định về cái chế độ.
Về xe công.
Rồi chúng ta triển khai quyết liệt sau khi Quốc hội thông qua cái luật về quản lý tài sản công.
Thì chúng tôi cho rằng là cùng với nó là các cái giải pháp về khoán chi.
Cùng với nó là các cái giải pháp về tinh giản bộ máy, tinh giản biên chế và sắp xếp lại bộ máy.
Chúng tôi và cùng với nó nữa là các cái giải pháp về đẩy mạnh sự nghiệp công.
Chúng tôi cho là các giải pháp này được tiến hành đồng bộ thì chắc chắn rằng là cái công tác.
Cái công việc, một cái nhiệm vụ.
Tái cơ cấu lại ngân sách đảm bảo an toàn nợ công chúng ta sẽ rõ nét hơn và hiệu quả rõ nét hơn.